Cách Hồ Gươm chưa đầy 5 phút đi bộ, từng là con phố chuyên bán đồ mây che đan.
Hàng Buồm giờ đây được biết đến là một trong những con phố buôn bán phụ gia nhộn nhịp bậc nhất Hà Nội.
Dài chưa đến 200 mét, con phố này chưa khi nào vắng khách mua hàng.
hàng buồm giờ đây được biết đến là một trong những con phố buôn bây
Cũng chẳng cần chứng từ. Phụ gia hóa chất tại con phố này mua bán dễ dàng như mớ rau vậy. Cái loại như này này mà bây giờ mình bán cái này mà không có nhãn mác này thì ai tin tưởng mà mua được ấy. Thì bảo người ta lấy cả bao này, còn thích cái cả bao, có cả bao, không có sợ gì cả. Việc quản lý phụ gia thực phẩm hiện nay là.
Tồn tại. Trong vai người mua có nhu cầu, nhóm phóng viên tiếp.
Cận được vàng ô, một phụ gia vốn chỉ sử dụng trong ngành công nghiệp.

Bản thân của nó là một chất độc, cái gốc amin ấy, trong cái vàng ô ấy và cộng thêm với cái nhân thơm ấy thì nó rất dễ nó bám vào các tế bào.
Rồi có thể nó thâm nhập bên trong và nó thay đổi gen của cái tế bào, cho nên nó làm cho cái tế bào ấy phát triển thành ra cái khối u ung thư.
Thế cho nên là những cái này là người ta đã có cái quy định chung rồi, tức là cấm sử dụng trong cái thực phẩm và cũng như là làm cái phụ gia trong cái thức ăn gia súc.
Hơn 70% mẫu gia vị nấu lẩu của Trung Quốc được bày bán ngay trên thị trường, có pha trộn nhiều hóa chất, hương liệu, phẩm màu.
Không ít trong số đó chứa kim loại nặng như thạch tín, chì.
Theo kết quả kiểm nghiệm từ Viện Kiểm nghiệm Vệ sinh An toàn Thực phẩm Quốc gia.
Hay đến 2/3 số phụ gia thực phẩm và hương liệu buôn bán ở chợ hóa chất lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh không rõ nguồn gốc.
Là những con số phần nào khắc họa nên bức tranh về thị trường phụ gia ở Việt Nam.
Đây được xem là quả bom nổ chậm, đe dọa đến bữa ăn của hơn 90 triệu người Việt Nam.